Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, trước khi bị bắt, e-group của ông Nguyễn Ngọc Thủy nhiều năm vận hành dựa vào đòn bẩy tài chính.
Huy động hàng nghìn tỷ đồng nhưng cuối cùng liên tục nợ tiền nhà đầu tư, hất lương nhân viên và thất hẹn trả học phí.
Thực tế, hệ sinh thái e-group bất ổn bởi mô hình hoạt động của các công ty phụ thuộc nhiều vào đòn bẩy tài chính.
Với xương sống là Apax Leaders, E-Group dựa vào nguồn vốn huy động từ nhà đầu tư để mở thêm nhiều chuỗi giáo dục và trường học.
Rồi lấn sân sang các mảng chăm sóc sức khỏe, ẩm thực và đầu tư tài chính.
Trước năm 2019, chuỗi Apax Leaders liên tục mở mới mạng lưới hoạt động từ Bắc đến Nam với 130 điểm dạy vào thời Hoàng Kim.
Đến cuối năm 2019, công ty đứng sau là Apax Holdings có tổng nợ phải trả khoảng 1.974 tỷ đồng, gấp 2,1 lần vốn chủ sở hữu.
Cuối năm 2022, ông Nguyễn Ngọc Thủy thừa nhận hệ sinh thái gặp khó khăn, bất lợi nhiều mặt, lớn nhất là dòng tiền.
Còn trong cuộc họp nhà đầu tư đầu tháng 8 năm 2023.
Chủ tịch E-Group lại cho rằng nguyên nhân cốt lõi dẫn đến khủng hoảng là mô hình kinh doanh tăng trưởng nhanh bằng vay nợ.
Nhưng nhiều nhà đầu tư lại có ý kiến khác. Họ nghi vấn E Group và ông Nguyễn Ngọc Thủy dùng vốn kêu gọi.
Để rót vào các hoạt động đầu tư chứng khoán, tiền số, bất động sản thay vì hoạt động kinh doanh cốt lõi.
Về bất động sản, Apex Holdings từng có kế hoạch rót 300 tỷ đồng hợp tác đầu tư khu du lịch Hồng Quang.
Long Hải, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào năm hai nghìn.
Trước đó vào năm 2020, doanh nghiệp này có hợp tác xây dựng khai thác và phát triển dự án khu nhà ở.
Và dịch vụ đa năng Vũng Áng Hà Tĩnh.
Theo lời ông Thủy, doanh nghiệp này hợp tác thành lập công ty hạ tầng giáo dục, mua các trường liên cấp.
Mua đất để xây dựng khu trải nghiệm và nghỉ dưỡng liên quan giáo dục.
Điều này có nghĩa bản chất là đầu tư bất động sản phục vụ cho giáo dục.
Dù vậy, hệ lụy của việc một công ty phát triển bằng đòn bẩy tài chính là không có khả năng trả nợ nhà đầu tư.
Thất hẹn hoàn học phí.
E-Group còn khất lương bảo hiểm xã hội người lao động suốt 5 năm qua.
Hàng loạt nhân viên chọn cách nghỉ việc, trong đó có nhiều giáo viên nước ngoài.
Cầu Phước An bắc qua sông Thị Vải, nối hai tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Đồng Nai.
Có tính kết nối vùng Đông Nam Bộ đang vượt tiến độ.
Cầu Phước An được khởi công vào tháng 6 năm 2023 do tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu làm chủ đầu tư.
Với tổng số tiền lên đến gần 4.900 tỷ đồng.
Cầu Phước An bắc qua sông Thị Vải, đoạn thuộc huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Và thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cầu Phước An dài gần 4,4 km, trong đó phần cầu dài hơn 3,5 km.
Phần đường dẫn lên cầu dài gần 250 mét.
Theo ghi nhận ở phía tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đường dẫn lên cầu.
Những khối bê tông của mố, trụ cầu cao hàng chục mét đã dần hình thành.
Trên lòng sông Thị Vải, hai trụ tháp của nhịp chính cầu đã nổi trên mặt nước.
Trong khi phía Vũng Tàu đang thi công nhộn nhịp.
Thì phía Đồng Nai vẫn chưa thực hiện xong công tác giải phóng mặt bằng.
Hiện tại, dự án cầu Phước An cần phải chuyển đổi 2,95 hecta rừng.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Chủ đầu tư dự án cầu Phước An cho biết đang tổ chức thi công 2 trên 5 gói thầu xây lắp.
Với ba mũi thi công liên tục.
Tiến độ thực hiện đang vượt 2 tháng so với hợp đồng.
Dự án cầu Phước An là cầu dầm cáp hỗn hợp với hai tháp trụ của nhịp chính.
Khoảng cách giữa hai trụ nhịp chính là 250 m, là cây cầu có nhịp chính lớn nhất Đông Nam Á.
Các bác sĩ khoa nội tim mạch Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an vừa cấp cứu thành công.
Một ca nhồi máu cơ tim cấp, biến chứng sốc tim nguy kịch.
Bệnh nhân được cứu kịp thời nhờ sử dụng hệ thống máy chụp mạch máu xóa nền DSA.
Thế hệ mới nhất để can thiệp mạch vành.
Theo đó, bệnh nhân nam sinh năm 1960 nhập khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện 30 tháng 4.
Trong tình trạng đau ngực dữ dội, tri giác lơ mơ nguy kịch.
Các dấu hiệu sinh tồn giảm nặng và phải dùng thuốc vận mạch để duy trì mạch huyết áp.
Qua đánh giá nhanh, các bác sĩ nhận định bệnh nhân bị nhồi máu cơ tim.
Biến chứng sốc tim, tiên lượng tử vong rất cao nếu không được sớm tái tưới máu động mạch vành.
Bằng phương pháp can thiệp mạch vành qua da.
Giúp chăm sóc sức khỏe tốt hơn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân. Công an tỉnh Bình Dương tổ chức thông tin về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh thời gian gần đây.
Đặc biệt là các vụ án nóng và đường dây tội phạm lừa đảo công nghệ cao.
Đồng thời khen thưởng tập thể các đơn vị nghiệp vụ tham gia phá thành công vụ án bà cụ 75 tuổi nhặt ve chai bị sát hại tại huyện Phú Giáo.
Tại buổi họp báo, Thượng tá Trần Minh Nhật, trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Sau thời gian ngắn truy xét, lực lượng công an bắt giữ được hung thủ là Nguyễn Minh Hoàng, 19 tuổi, gây ra vụ án mạng vào ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Theo đó, do thiếu tiền tiêu xài nên rạng sáng 30 tháng 3 năm 2024, Hoàng chạy xe máy dọc các tuyến đường tìm người dân để cướp.
Khi đến ngã tư Bến Trám, Hoàng sát hại cụ bà 75 tuổi đang nhặt ve chai.
Chưa kịp cướp tài sản thì bị phát hiện nên Hoàng bỏ chạy.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được đối tượng Hoàng.
Với thành tích khám phá nhanh vụ án trên, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương đã thưởng nóng 20 triệu đồng.
Cho tập thể các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh và đại diện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an. Thì qua làm việc ban đầu, đối tượng khai nhận thì do không có tiền tiêu xài nên.
vào cuộc điều tra công an tỉnh bình dương đã bắt giữ được đối tượng hoàng sát hại cụ bà bảy mươi năm tuổi đang nhặt về chai

Tại buổi họp báo, Công an tỉnh Bình Dương phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Và Công an tỉnh Phú Yên thông tin về đường dây tội phạm sử dụng công nghệ cao mà các đơn vị vừa phối hợp triệt phá.
Đường dây này chuyên thu thập, sử dụng thông tin cá nhân của người dân để mở hàng trăm ngàn tài khoản ngân hàng, thu thập, tàng trữ, trao đổi. Bởi lợi dụng cái lòng tin của những công nhân như vậy.
Mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại các tỉnh khu vực phía Nam.
Lợi dụng cái chính sách của bên ngân hàng có khuyến mãi khi mở tài khoản online, thành lập lên công ty tài chính cho vay.
Thực tế là núp bóng để lợi dụng cái lòng tin của những công nhân như là khách hàng cần vay vốn thật.
Phá án thì coi như mỗi chi nhánh là có hàng ngàn cái sim rác, không biết cái nguồn này ở đâu có. Chúng tôi sẽ tiếp.
Mà làm rõ cái nguồn sim rác này đâu mà nó trữ quá nhiều.
Rồi khi khách hàng đã vay vốn rồi, nó lấy sim rác nó để nó điền những cái thông tin cũng như là đưa hình ảnh nó đến các ngân hàng để nó mở tài khoản.
Và người chủ mở tài khoản nó không biết mình chỉ có mở một ngân hàng, nhưng mà đằng sau đấy là chủ không biết là nó mở tới 90 tài khoản.
Có người nó mở 20 tài khoản. Đó. Mục đích để nó thứ nhất đến giờ này.
Thì đã xác định được là trước mắt là nó nhận cái tiền khuyến mãi của ngân hàng từ 20.000 đến 50.000 đồng trên một cái tài khoản.
Mà ở đây là biết 40-50 ngàn rồi, 40-50 ngàn tài khoản thì nhân ra là tiền rất lớn.
Trong đường dây lừa đảo công nghệ cao trên, hiện lực lượng công an đã khám xét 12 chi nhánh của các đối tượng tại Tiền Giang, Long An, Bình Phước, Bình Dương và bắt giữ 5 đối tượng.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân trước tình trạng tội phạm sử dụng không gian mạng để lừa đảo đang diễn biến.

Là buôn bán của các cái đơn vị cung cấp và yên tâm cho người tiêu dùng.
Hoạt động kinh doanh xăng dầu có liên quan đến người tiêu dùng là cá nhân.
Nên việc áp dụng quy định xuất hóa đơn từng lần là hợp lý.
Hiểu rõ điều đó, nhiều cửa hàng xăng dầu đã chủ động liên hệ.
Làm việc với doanh nghiệp cung cấp giải pháp phần mềm hóa đơn điện tử.
Để bàn bạc, thảo luận, thống nhất giải pháp thực hiện việc lập hóa đơn điện tử.
Theo từng lần bán hàng đúng quy định.
Cái xã hội văn minh ấy, một xã hội quản lý tốt ấy, khoa học và minh bạch.
Thì phải sử dụng hóa đơn, không cách nào khác, đúng không?
Xăng dầu phải đi theo cái chiều hướng đó để quản lý cho tốt.
Mà xăng dầu rất phức tạp, đúng không?
Xăng dầu trong luồng, ngoài luồng, nhập xuất hàng ngày.
Bán hàng nghìn khách hàng một ngày của một cây xăng, đúng không?
Thế rồi các cái hạ tầng thương mại của xăng dầu là khác nhau.
Ví dụ cây xăng.
Ở miền núi thì nó lạc hậu hơn.
Cây thông đồng bằng ở Hà Nội với Đà Nẵng nó khác hơn.
Bây giờ cái phần mềm quản lý của nhập xuất tồn ấy.
Bán ra nó cũng khác nhau.
Các đơn vị cung cấp phần mềm.
Ví dụ Misa khác rồi Viettel khác hay FPT khác.
Tất cả những cái đó nó cho nó có.
Phải nói là có những khó khăn cho những đơn vị bán lẻ.
Nhà nước nên có những chính sách hỗ trợ đối với miền núi.
Về chi phí.
Phần mềm rồi chi phí nâng cấp cây xăng.
Cho nó đảm bảo cái đồng bộ. Sau gần.
sau gần bốn tháng đến nay toàn quốc có mười năm chín trăm ba mươi một
Trên 15.935 cửa hàng xăng dầu.
Đã thực hiện xuất hóa đơn bán hàng cho người dân.
Chỉ còn 4 cửa hàng ở vùng sâu vùng xa chưa thực hiện.
Theo kế hoạch, trong tuần tới sẽ hoàn thành lắp đặt.
Để đạt đủ 100% các cửa hàng xuất hóa đơn bán lẻ xăng dầu.
Theo chỉ đạo của chính phủ.
Bên cạnh đó, các cơ quan quản lý.
Cần có biện pháp giám sát chặt chẽ, hiệu quả.
Ứng dụng công nghệ thông tin đồng bộ, thuận tiện hơn.
Để các chủ trương của chính phủ được đi vào cuộc sống một cách thực chất.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mới đây vừa có chỉ đạo.
Về việc triển khai thi hành luật đất đai năm 2024.
Trong đó có nội dung chuẩn bị đề xuất Quốc hội.
Cho phép luật đất đai 2024 có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đây được cho là tín hiệu tích cực.
Giúp cho thị trường bất động sản phục hồi mạnh mẽ trong năm nay.
Theo các chuyên gia, việc rút ngắn thời gian hiệu lực của luật đất đai.
Sẽ giúp các thủ tục như quy hoạch sử dụng đất về thu hồi đất.
Giao đất, cho thuê đất đã được phân cấp một cách mạnh mẽ.
Và giải quyết thủ tục hành chính, giảm bớt các chi phí tuân thủ.
Giảm bớt các khâu trung gian.
Điều này sẽ tác động tới việc thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư công.
Qua đó đẩy nhanh việc tiếp cận đất đai của các doanh nghiệp.
Của các dự án bất động sản và các dự án phát triển kinh tế xã hội. Luật mới này thì nó sẽ có.

Mà không phải đất ở thì cũng được phép là thực hiện các cái dự án nhà ở thương mại.
Thì đây cũng là một nguồn cung mà rất là tiềm năng mà chúng ta thấy rằng là.
Tổng kết đánh giá của chính phủ là khoảng 300 dự án tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đấy cũng là hai cái địa phương mà hiện nay đang là khan hiếm nguồn cung.
Việc thị trường cần có khung pháp lý mới đang là nhu cầu cấp thiết.
Đây là cơ sở để giải quyết các vướng mắc của nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Cũng như thị trường bất động sản hiện nay.
Việc này giúp nhiều dự án được gỡ vướng.
Cùng với việc huy động được nhiều nguồn lực từ nước ngoài.
Qua đó tạo điều kiện cho nhiều dự án được triển khai hoàn thành.
Từ đó, nguồn cung cho thị trường gia tăng, góp phần làm giảm áp lực về cung cầu hiện nay. Luật đất đai cũng như các luật liên quan.